Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đăng đàn trả lời chất vấn Quốc hội về các vấn đề giải pháp nâng cao chất lượng hiệu quả khám chữa bệnh, giá thuốc, đầu tư y tế và nhân lực ngành y.
Trong nội dung trả lời chất vấn của mình, Bộ trưởng Bộ Y tế tập trung vào vấn đề giá thuốc và quản lý nhà nước về giá thuốc, cung ứng thuốc tại các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh, việc đầu tư cho y tế cơ sở để giảm tải cho bệnh viện tuyến trên.
Thực trạng đội ngũ cán bộ y tế cơ sở, đặc biệt tại các địa bàn miền núi và các vùng có điều kiện kinh tế đặc biệt khó khăn.
Về tai biến y khoa, bà cho rằng đây là chuyện đau lòng không ai mong muốn. Bộ đã ban hành rất nhiều quy định, quy trình, vấn đề là thực hiện thế nào.
Quan điểm của Bộ, bà Tiến khẳng định là xử lý nghiêm sai phạm, tuy nhiên tai biến y khoa thì ngay cả các nước phát triển cũng phải đối mặt.
Về xã hội hóa, Bộ trưởng đồng tình có những vấn đề như đại biểu đề ra, nhưng quan điểm của Bộ là không cổ phần hóa bệnh viện công lập, còn lại sự kết hợp công tư phải rõ ràng.
Trong thời gian tới thì mô hình kết hợp công tư phải rõ ràng, Bộ trưởng hứa sẽ trả lời riêng đại biểu về vấn đề này.
Giá dịch vụ y tế tăng, theo Bộ trưởng, là thực hiện lộ trình đã được Quốc hội, Chính phủ cho phép. Đa số người dân khi đi chữa bệnh đã được bảo hiểm y tế chi trả, do đó tăng giá dịch vụ không quá ảnh hưởng quá nhiều đến người bệnh.